Sáng ngày 9 tháng 1, UBND tỉnh Quảng Ngãi đã trao giấy chứng nhận đầu tư vào khu công nghiệp Việt Nam Singapore.
Cho bốn nhà đầu tư mới đến từ các nước Bỉ, Singapore, Nhật, Hàn Quốc với tổng vốn đầu tư 321 triệu đô la Mỹ.
Các dự án đầu tư mới được cấp phép lần này gồm dự án nhà máy sản xuất sợi thép bện của Bekaert Việt Nam.
Với tổng vốn đầu tư 125 triệu đô la Mỹ từ Bỉ.
Nhà máy sản xuất và chế biến nệm của Gensin Việt Nam với tổng vốn 10 triệu đô la Mỹ từ Hàn Quốc.
Nhà máy sản xuất trang thiết bị nội thất Happy vốn đầu tư 84 triệu đô la Mỹ từ Singapore.
Và dự án sản xuất trong mắt kính Hoya Lens Việt Nam, tổng vốn 138 triệu đô la Mỹ từ Nhật Bản.
Các dự án mới đã nâng tổng vốn thu hút vào V ship Quảng Ngãi lên đến 733 triệu đô la Mỹ.
Từ 25 nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Dự kiến khi các nhà máy đi vào hoạt động.
Sẽ giải quyết việc làm cho 35 lao động địa phương.
Cũng nhân dịp này, VSIP Quảng Ngãi đã trao 80 suất học bổng.
Với tổng trị giá 100 triệu đồng cho các học sinh nghèo hiếu học của tỉnh Quảng Ngãi.